Phát biểu tại buổi tiếp Bộ trưởng Tư pháp Andrea Orlando và đoàn đại biểu Bộ Tư pháp Cộng hòa Italia sang thăm Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân mong muốn Quốc hội Việt Nam và Italia tăng cường hơn nữa quan hệ hợp tác song phương.
Cũng như hợp tác chặt chẽ với nghị viện trong lĩnh vực lập pháp và trên các diễn đàn nghị viện khu vực và quốc tế.
Đánh giá cao việc Bộ trưởng Tư pháp hai nước ký bản ghi nhớ về hợp tác giữa hai bộ trong chuyến thăm lần này.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định, Quốc hội Việt Nam trong phạm vi của mình ủng hộ hai bên tăng cường hợp tác toàn diện giữa hai bộ tư pháp và ngành tư pháp hai nước.
Italia là quốc gia có bề dày kinh nghiệm trong lĩnh vực hoạt động tư pháp và xây dựng pháp luật liên quan đến lĩnh vực tư pháp.
Vì vậy, Việt Nam mong muốn hợp tác, chia sẻ kinh nghiệm với Italia.
Về phần mình, Bộ trưởng Tư pháp Andrea Orlando bày tỏ vui mừng khi nhận thấy mối quan hệ giữa Quốc hội Việt Nam và Italia.
Đang có những chuyển biến mạnh mẽ, hợp tác trên nhiều lĩnh vực.
Bộ trưởng Tư pháp Italia cho rằng chuyến thăm này không chỉ nhằm tăng cường hơn nữa hợp tác luật pháp giữa hai nước.
Mà còn tăng cường mối quan hệ hợp tác về nhiều lĩnh vực mà hai nước quan tâm.
Hiện kim ngạch thương mại hai chiều của Việt Nam Italia đã đạt 4,3 tỷ đô la Mỹ.
Chính phủ hai nước đã đặt mục tiêu phấn đấu trong thời gian tới sẽ đạt mốc 5 tỷ đô la Mỹ.
Nhân dịp này, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cảm ơn Chính phủ, Quốc hội Italia đã phê chuẩn Hiệp định Đối tác và Hợp tác Toàn diện Việt Nam EU PCA vào tháng 3 năm 2000.
Hiệp định này và Hiệp định Thương mại Tự do giữa Việt Nam EU sẽ là đòn bẩy phát triển quan hệ kinh tế, thương mại và đầu tư giữa hai nước.